Hiện nay, tả lợn châu Phi đã được ghi nhận tại 9 trên 9 huyện, thành thị của tỉnh Thái Nguyên.
Số lợn buộc phải tiêu hủy chiếm gần 7% so với tổng đàn lợn cả tỉnh.
Trước tình hình đó, nhiều cơ quan, đơn vị, địa phương của tỉnh đã chủ động hỗ trợ tiêu thụ sản phẩm thịt lợn an toàn.
Cho các hộ chăn nuôi trên địa bàn.
Mời quý vị và các bạn đến với ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Đây là gian hàng nằm trong chương trình hưởng ứng hỗ trợ tiêu thụ sản phẩm thịt lợn an toàn.
Cho người chăn nuôi trên địa bàn tỉnh do Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Thái Nguyên tổ chức.
Toàn bộ 5 tấn thịt lợn tiêu thụ tại đây đã được các cơ quan chức năng thực hiện kiểm soát giết mổ.
và kiểm tra vệ sinh thú y.
Là một người dân thì tôi cũng luôn ủng hộ những người sản xuất chăn nuôi.
Là thông qua cái việc là tiêu dùng thịt lợn an toàn để góp phần giúp cho những người chăn nuôi.
Vượt qua cái giai đoạn khó khăn này, tránh bị thiệt hại nặng nề.
Chúng tôi cũng đã tuyên truyền vận động toàn thể cán bộ cơ quan Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Thái Nguyên.
Cũng như là cán bộ công chức của thuộc khối Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể của tỉnh.
Yên tâm để tiêu dùng thực phẩm an toàn, có rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó, huyện Đồng Hỷ cũng đã triển khai việc tiêu thụ sản phẩm thịt lợn tại 3 đợt cao điểm.
Ngay trong đợt 1 ngày 1 tháng 6, huyện đã tiêu thụ được 10 tấn thịt lợn với giá bán 40.000 đồng một kg.
Mức giá này đã được huyện hỗ trợ chi phí vận chuyển và giết mổ.
Hôm nay là Ủy ban Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể đã có những cái việc hết sức là ý nghĩa.
Trong việc là hỗ trợ tiêu thụ lợn cho người dân, kêu gọi những các cơ quan đơn vị.
Cũng như từng cán bộ công chức và người lao động trong toàn tỉnh chung tay.
Và chia sẻ những cái khó khăn vất vả đối với ngành chăn nuôi cũng như là người chăn nuôi trên địa bàn của tỉnh.
Với tinh thần.
Không quay lưng với sản phẩm thịt lợn an toàn, có địa chỉ và nguồn gốc sản phẩm rõ ràng.
Tỉnh Thái Nguyên cũng chỉ đạo lực lượng chức năng tăng cường kiểm soát dịch bệnh tả lợn châu Phi.
Đặc biệt trước khi tiêu thụ sản phẩm thịt lợn cần giám sát chặt chẽ.
Xác định đàn lợn an toàn để người tiêu dùng hoàn toàn yên tâm khi sử dụng.